Kính chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Nhìn lại thị trường bất động sản năm 2022, nhiều đánh giá cho rằng đây là một năm lên bổng xuống trầm.
Khi mà từ đầu năm thì thị trường hưng phấn, nhưng chuyển sang giai đoạn từ giữa đến cuối năm.
Thị trường lại chuyển sang giai đoạn trầm lắng kéo dài.
Và để có cái nhìn cụ thể hơn, Tiêu điểm kinh tế tuần này sẽ có cuộc trao đổi với tiến sĩ Sử Ngọc Khương.
Là giám đốc cấp cao Savills Việt Nam về thị trường bất động sản năm.
2022. Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ đã.
Như thường lệ, vào thời điểm gần Tết Nguyên đán, thị trường mua bán bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
và khu vực phía Nam nói chung khởi sắc và sôi động trở lại.
Song, đến quý cuối cùng của năm 2022, sự ảm đạm, trầm lắng vẫn đang bao trùm ngành địa ốc.
Việc thanh khoản, giao dịch giảm, nguồn cung mới hạn chế, trong khi sản phẩm tồn kho ngày càng nhiều.
Khiến thị trường bất động sản ngày càng khó khăn.
Nhìn lại một năm qua, thì từ đầu năm 2022 đến quý 3 năm 2022, thị trường bất động sản khởi sắc được đôi phần.
Nhưng đến quý cuối cùng của năm 2022, sự ảm đạm, trầm lắng lại bao trùm thị trường.
Khiến giá bán sản phẩm nhà, căn hộ, đất nền không tăng.
Thanh khoản chịu sức ép lớn, nhà đầu tư có xu hướng dùng vốn tự có nhiều hơn sử dụng các đòn bẩy tài chính.
Thị trường bất động sản ngày càng khó khăn, hiện tượng sốt đất cũng không còn.
Hoạt động đầu cơ giai đoạn này cũng đã giảm hẳn.
Theo dữ liệu mới đây của bất động sản.com.vn, trong quý 3 năm 2022,
Mức độ quan tâm bất động sản bán trên cả nước tiếp tục giảm mạnh.
Nhu cầu tìm mua các loại hình bất động sản đều giảm mạnh trong tháng 9 năm 2022.
Lượt tìm kiếm đất nền cả nước giảm 50%, căn hộ giảm 9%, nhà riêng giảm 25%.
Biệt thự liền kề giảm 12% so với giai đoạn đầu năm 2022.
Tình trạng khát vốn của chủ đầu tư đã diễn ra từ đầu năm tới nay. Người mua cũng gặp khó khăn khi muốn tiếp cận dòng.

Đã tồn tại rất là nhiều năm rồi, là vấn đề pháp lý và thủ tục của thị trường bất động sản Việt.
Cái thứ hai là liên quan đến cái việc là thị trường vốn cho khu vực bất động sản.
Trong trường hợp này chúng ta sẽ nói đến liên quan đến hai nhóm vấn đề chính.
Việc thắt chặt tín dụng và kiểm soát trái phiếu phát hành do các doanh nghiệp bất động sản.
Thì đây là hai nhóm vấn đề chính mà nó làm cho thị trường bất động sản khó khăn trong năm vừa qua.
Vậy thì theo tiến sĩ là trong năm vừa qua thì thị trường bất động sản đã có những cột mốc quan trọng nào ạ?
Chúng ta thấy rằng là năm 2022 có những cột mốc mà chúng ta phải đánh tính là cột mốc cả thuận lợi và không thuận lợi.
Thuận lợi là chúng ta đã có được cái sự khởi sắc rất là rõ ràng sau cái đại dịch Covid vào tháng 10 năm 2021.
Là chúng ta bắt đầu là nới lỏng các cái việc kiểm soát Covid.
Và tháng 3 năm 2022 thì các chuyến bay quốc tế của Việt Nam đã nối liền với các nước trên thế giới.
Một cách nó.
Thuận lợi. Thì như vậy ở góc độ này thì chúng ta thấy là ở các cái khu vực bất động sản công nghiệp, bất động sản du lịch.
Nó đã có một khởi sắc rất là rõ ràng.
Bất động sản nhà ở thì chúng ta thấy rằng là cái nguồn cung trên thị trường rất là hạn chế.
Và các doanh nghiệp bất động sản phải đối đầu với những cái khó khăn, những cái thách thức như tôi cũng vừa trình bày.
Đó là chính là vấn đề pháp lý thủ tục của dự án cũng như nguồn vốn để thực hiện dự án.
Và bên cạnh đó nữa thì đối với bất động sản nhà ở.
Thì là người dân cũng khó khăn trong cái việc tìm được cái nguồn vốn từ các ngân hàng để mua các cái sản phẩm nhà ở.
Đây là những cái vấn đề mà chúng ta cần phải cân nhắc.
Và một cái cột mốc nữa về mặt nó làm cho thị trường nó khó hơn.
Đó là vấn đề liên quan đến lãi suất ngân hàng gia tăng.
Liên quan đến việc kiểm soát lạm phát thì ngân hàng nhà nước cũng như chính phủ.
Cũng có những cái cơ chế, những cái điều tiết về chính sách tiền tệ.
Vậy thì với cá nhân tiến sĩ.
Tại thời điểm hiện tại thì thị trường bất động sản là lạc quan hay là bi quan ạ?
Đến thời điểm này chúng ta đang ở những ngày cuối cùng của năm 2023.
Thì tôi cho rằng thị trường bất động sản một lần nữa rất khó khăn.
Tuy nhiên thì tôi cũng kỳ vọng rằng là những cái điều tiết của chính phủ.
Cũng như kỳ họp vừa rồi, bàn tròn do Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như Ban Kinh tế Trung ương tổ chức vào thứ Bảy vừa rồi.
Thì cũng đã có những cái chỉ đạo rất là sát sao, rất rõ ràng.
Là nhằm đảm bảo cái tính ổn định của nền kinh tế ở mặt vĩ mô.
Và hỗ trợ cũng như là giải quyết những khó khăn của thị trường bất động sản.
Thị trường bất động sản đã đi qua gần một năm 2022 với nhiều biến động, thăng trầm.
Điểm đáng chú ý là thị trường đã có giai đoạn đối mặt với thực tế giá bán tăng cao.
Ở một số phân khúc, khiến người mua thận trọng, dừng lại nghe ngóng.
Mặt khác, các vướng mắc pháp lý nhiều năm nay chưa được tháo gỡ.
Khiến doanh nghiệp kinh doanh bất động sản không có dự án mới.
Hoặc không triển khai được dự án, dẫn đến nguồn cung tiếp tục bị thiếu hụt.
Chênh lệch cung cầu ngày càng gia tăng, đặc biệt ở phân khúc nhà ở.
Thêm vào đó, những tác động từ chính sách, đặc biệt là động thái kiểm soát tín dụng bất động sản.
Của Ngân hàng Nhà nước đã ảnh hưởng không nhỏ đến thị trường bất động sản trong năm qua.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, thị trường bất động sản sẽ phát triển lành mạnh hơn.
Sau những động thái chấn chỉnh của chính phủ.
Dự thảo luật đất đai, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở sửa đổi.
Được kỳ vọng giúp thanh lọc các dự án và chủ đầu tư yếu kém.
Hạn chế tình trạng đầu cơ, gia tăng chất lượng, sự an toàn, minh bạch và niềm tin cho thị trường.
Tạo ra lực đẩy và là ánh sáng cuối đường hầm, giúp thị trường thoát khỏi khung cảnh trầm lắng hiện tại.
Chuẩn bị những bước đột phá mới cho năm 2023.
Vâng, thì nếu mà nói về khó khăn thì chúng ta có thể nói là thị trường bất động sản.
Vẫn chưa là gì so với thị trường chứng khoán. Nhưng mà hiện nay thì thị trường bất động sản.
Lại đang được giải cứu. Vậy thì tiến sĩ theo tiến sĩ thì tiến sĩ nhận định như thế nào về vấn đề trên ạ?
Tôi thì có cái phản biện ngược lại, chưa chắc thị trường chứng khoán nó khó khăn hơn thị trường bất động sản.
Thị trường chứng khoán thì chúng ta thấy là khi chỉ số VN Index rớt xuống, đúng không?
Và khi các cổ phiếu nó rớt xuống thì chúng ta thấy ngay lập tức.
Là nó xuất hiện là cái sự thua lỗ của các nhà đầu tư ngay lập tức.
Và thuật từ trong cái thị trường người ta thường bảo là ra đảo hay đi xa bờ gì đó.
Nhưng thực chất ra chúng ta sẽ thấy được cái đó ngay lập tức là chúng ta lỗ như thế nào đều.
Và sự hồi phục nó như thế nào thì nó vẫn nhanh hơn ở thị trường bất động sản.
Bất động sản thì chúng ta thường gọi cái từ trong tiếng Anh nó gọi là painful đó.
Nó đau đớn hơn nhiều, nó từ từ từ từ từ từ.
Và khi thị trường hồi phục á, nó mất thời gian bởi vì nó bị phụ thuộc vào các cái điều tiết.
Và các cái chỉ đạo của chính phủ.
Và nó trong trường hợp này nó có độ trễ về chính sách.
Và một vấn đề nữa ở thị trường bất động sản, chúng ta thấy rằng.
Cái tính thanh khoản của thị trường bất động sản á, nó khó khăn hơn nhiều so với cổ phiếu niêm yết.
Như vậy thì để trả lời mà thị trường bất động sản khó khăn hay là thị trường chứng khoán.
Tôi nghĩ rằng chưa chắc cái nào khó khăn.
Vậy thưa tiến sĩ thì thị trường bất động sản sẽ như thế nào sau khi mà được giải cứu ạ?
Tôi cho rằng vấn đề là chúng ta đã có chỉ đạo sát sao của Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Cũng như là cuộc họp vừa rồi của Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo rất là rõ ràng.
Trong cái việc là hỗ trợ giải quyết những khó khăn ở khu vực bất động sản.
Tuy nhiên nó sẽ gồm hai nhóm vấn đề chính mà tôi cho rằng.
Thứ nhất là vấn đề pháp lý chúng ta sẽ giải quyết như thế nào.
Chúng ta hỗ trợ xử lý như thế nào?
Vấn đề thứ hai là vấn đề liên quan đến nguồn vốn.
Để cho các doanh nghiệp đủ khả năng để phát triển.
Khi mà các dự án đã đủ các thủ tục về pháp lý, đủ các quyền để huy động vốn.
Từ các cái định chế tài chính từ ngân hàng. Thì do vậy cái câu.
Chuyện mà tôi cho rằng mà có thể vấn đề vốn chúng ta có thể giải quyết được.
Nhưng vấn đề pháp lý của các dự án tôi e rằng nó sẽ mất thời gian nhiều hơn.
Cho nên là để trả lời là thị trường bất động sản như thế nào.
Khi mà chúng ta có cái sự hỗ trợ của chính phủ trong việc này.
Chúng ta đang dùng từ giải cứu đó, thì tôi cho rằng chúng ta xem nó như thế nào.
Tôi cũng không có bi quan mà cũng không có quá tích cực trong trường hợp này.
Liệu các cái dự án mà chúng ta đang giải cứu đó nó nằm trong cái nhóm nào?
Vâng, vậy thì có thể nói rằng là.

năm hai nghìn hai mươi hai vừa qua là một năm thăng trầm của thị trường bất đồng sản
Vậy thì theo tiến sĩ là những bài học được rút ra sau những thăng trầm ấy là gì?
Bài học này tôi nghĩ rằng không chỉ cho doanh nghiệp.
Mà bài học này cũng dành cho những nhà quản lý nhà nước.
Chúng ta phải nói thẳng với nhau như vậy.
Thứ nhất, ở góc độ chung cho các bên liên quan.
Cơ quan quản lý nhà nước, nhà đầu tư, nhà phát triển bất động sản.
Vấn đề trước tiên và tôi vẫn muốn nhấn mạnh trong cuộc họp vừa rồi.
Ở Hà Nội vào ngày 17 tháng 11 vừa rồi, 12 vừa rồi là vấn đề pháp lý của dự án.
Và nó đã tồn tại rất nhiều năm.
Bài học thứ hai liên quan đến thị trường vốn.
Thì tôi cho rằng trong trường hợp này đối với doanh nghiệp bất động sản là nhiều hơn.
Cũng cần ta xem lại cái việc tái cấu trúc danh mục đầu tư.
Cũng cần xem là cái năng lực triển khai và năng lực tài chính của mình.
Nếu trong trường hợp là chúng ta không thực hiện được hoặc là có những khó khăn.
Tôi không thể dạy các doanh nghiệp bất động sản được.
Họ rất là giỏi.
Nhưng mà với góc nhìn của thị trường nói chung đã phản ánh trong thời gian vừa qua.
Thì cái năng lực tài chính của các doanh nghiệp bất động sản dường như phụ thuộc rất nhiều vào.
Thứ nhất từ người mua, thứ hai từ tín dụng, thứ ba từ trái phiếu.
Thứ tư, từ các tổ chức tín dụng khác.
Chúng ta thấy rằng là hầu hết các doanh nghiệp chúng ta đơn thương độc mã là nhiều.
Và sử dụng các công cụ tài chính.
Mà công cụ tài chính này hầu như hết là công cụ tài chính nợ.
Khi mà chính sách tài khóa, chính sách tiền tệ.
Thay đổi. Trong trường hợp này chúng ta nói là cái room tín dụng vào cái khu vực bất động sản.
Hoặc chúng ta đang nói về chính sách về tiền tệ.
Khi mà chúng ta tăng cái lãi suất thì ngay lập tức các doanh nghiệp của nền kinh tế.
Sẽ gặp khó khăn ngay lập tức.
Trong đó có các doanh nghiệp bất động sản.
Thì cái đây là một cái bài toán tôi cho rằng là một cái năm mà chúng ta nhìn lại.
Cũng như năm 2008, 2009, và bài học thứ hai này đã được lặp lại.
Với câu hỏi cuối cùng là tiến sĩ có thể đưa ra những dự báo.
Hay là những kịch bản nào cho thị trường bất động sản năm 2023?
Để trả lời câu hỏi về cái kịch bản 2023 thì chúng ta phải có những cái gạch đầu dòng giả định.
Thứ nhất là chúng ta có nới rộng hơn về cái room tín dụng.
Cái giả định thứ hai, lãi suất không như bây giờ, có nghĩa là nhiều hơn.
không thể mười mười một hai mươi ba một trăm linh bốn trăm linh được
Cái thứ ba nữa là những vấn đề pháp lý, Bộ trưởng Bộ Xây dựng đang chủ trì.
Để giải quyết những khó khăn được cởi bỏ.
Và cái thứ tư nữa là cái bối cảnh của kinh tế thế giới.
Có những việc nó tích cực hơn trong trường hợp này là liên quan đến chiến tranh.
Liên quan đến dầu mỏ, liên quan đến lạm phát tích cực hơn.
Thì tôi cho rằng thị trường bất động sản cho một đất nước có dân số 100 triệu dân.
Đặc biệt những cái nhóm bất động sản sau: bất động sản du lịch, bất động sản công nghiệp.
Và bất động sản nhà ở sẽ khởi sắc.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ ạ.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia cho rằng mặc dù thị trường bất động sản.
Hiện nay vẫn còn gặp nhiều khó khăn, nhưng chưa tới sự suy thoái.
Bởi sự quan tâm cũng như là nhu cầu đối với kênh đầu tư bất động sản.
Vẫn còn ở mức độ cao.
Và hy vọng là trong thời gian tới, thị trường bất động sản sẽ bước vào giai đoạn.
Tái cân bằng và sẽ tiếp tục phát triển khi mà nhà nước có những biện pháp.
Cũng giống như là chính sách công cụ để điều tiết cung cầu thị trường bất động sản.
Còn bây giờ thì tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Sử Ngọc Khương đã tham gia chương trình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.